Được học tập và nghiên cứu trong các chương trình đào tạo bậc cao học ở nước ngoài là mơ ước của nhiều sinh viên Việt Nam.
Các bạn trẻ luôn mong muốn tìm hiểu về những cơ hội du học và hơn thế.
Luôn tò mò muốn biết cuộc sống của một nghiên cứu sinh là như thế nào.
Chương trình du học sau đại học, những chuyện chưa kể vừa diễn ra tại Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã giải đáp những thắc mắc trên và thu hút sự quan tâm của đông đảo các bạn sinh viên đang có dự định du học sau đại học.
Không chỉ đơn thuần là một buổi gặp mặt để chia sẻ cơ hội du học và kinh nghiệm tìm học bổng.
Chương trình du học sau đại học, những chuyện chưa kể còn là dịp để các bạn trẻ được nghe kể về những mảng sáng và tối.
Trong cuộc sống của nghiên cứu sinh ở nước ngoài.
Trong khuôn khổ chương trình còn diễn ra buổi giới thiệu cuốn tiểu thuyết Nghiên cứu sinh của tác giả Tố Linh.
Cuốn sách là những trải nghiệm chân thực nhất của những bạn trẻ Việt Nam khi theo đuổi chương trình nghiên cứu sinh ở nước ngoài.
theo mình thì kiểu này là một cuộc sống của những bạn trẻ việt nam
Tiên mà các bạn phải chuẩn bị là xác định xem mình có thực sự muốn đi theo cái con đường đó hay không.
Sau đó là tìm hiểu xem một khi đã xác định là mình muốn làm khoa học rồi thì tìm hiểu xem là mình muốn làm ngành gì.
Mình muốn làm nghiên cứu gì, mình muốn cống hiến gì cho nhân loại.
Và sau đó thì tìm một trường, một giáo sư phù hợp với mình.
Chuẩn bị tinh thần là cái công việc nghiên cứu sinh nó sẽ rất là vất vả chứ không phải là chỉ đến trường đi học rồi đi hẹn hò.
Nhưng mà nó cũng sẽ rất là.
Cái cảm giác.
Cái cảm giác mà khi mà mình phát hiện ra một cái gì mới cho thế giới nó cũng rất là tuyệt vời.
Cuốn sách của Linh ấy có một cái độ giản dị và sự chính xác là khoa học.
Mà có một cái tình cảm.
Tình cảm của một người hiểu công việc mình và yêu công việc đấy.
Nhưng mà đồng thời cũng không muốn gọi là để công việc nó chi phối mình hoàn toàn.
Mình có đời sống cá nhân, có một tình cảm con người nữa.
Về công việc khoa học rất là khắt khe.
Trong bản thảo đấy thì hiện lên trong chân dung đấy.
Con người rất là biết lắng nghe cái cảm xúc nội tâm.
Những thế mạnh của sinh viên Việt Nam.
Những điều cần chuẩn bị từ khi còn ngồi trên giảng đường đại học.
Và những thắc mắc, câu hỏi cụ thể đã được giải đáp, chia sẻ một cách thẳng thắn, cởi mở.
Du học không phải là con đường duy nhất và cũng không phải là con đường trải hoa hồng.
Nhưng sự chuẩn bị một cách kỹ càng về tâm lý và những điều kiện cần thiết khác.
Là điều giúp cho cánh cửa du học của bạn trở nên gần hơn.